trong dịp này ban tuyên giáo trung ương cũng đã tặng bằng khen cho mười năm tập thể có thành tích xuất sắc trong công tác tổ chức hội thi
Thi của Đảng bộ Công an Trung ương giành một giải nhất, một giải ba. Nhân dịp này, Ban Tuyên giáo Trung ương cũng đã tặng bằng khen cho 15 tập thể có thành tích xuất sắc trong công tác tổ chức hội thi. Thực hiện nhiệm vụ được Chính phủ giao Bộ Công an tham mưu trình Chính phủ ban hành nghị định về định danh và xác thực điện tử.
Và để dự thảo nghị định được xây dựng đúng quy định của pháp luật, đảm bảo chất lượng.
Vào sáng nay, Bộ Công an tổ chức cuộc họp lấy ý kiến tham gia vào dự thảo nghị định về định danh và xác thực điện tử.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban soạn thảo nghị định, dự và chỉ đạo cuộc họp.
Cùng dự còn có đại diện 21 bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Tại cuộc họp, sau khi công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thành lập ban soạn thảo.
Tổ biên tập nghị định về định danh và xác thực điện tử do đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng ban soạn thảo. Các đại biểu đã tiến hành tham luận.
Cho ý kiến vào dự thảo nghị định về định danh và xác thực điện tử.
Gồm 6 chương 42 điều, các đại biểu đã tập trung đánh giá về sự cần thiết ban hành nghị định.
Bố cục, nội dung cơ bản của nghị định, đối tượng cấp tài khoản định danh điện tử.
Mô hình của hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Các thủ tục hành chính được quy định tại dự thảo nghị định.
Phí và lệ phí khi thực hiện định danh và xác thực điện tử.
Phát biểu tại cuộc họp, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc trân trọng cảm ơn ý kiến tham gia của các bộ ngành.
Và khẳng định việc xây dựng nghị định về định danh và xác thực điện tử có ý nghĩa rất quan trọng.
Cốt lõi trong triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ về phát triển.
Ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Nhiệm vụ thực hiện đề án 06 đặt ra với mỗi bộ ngành đã rất rõ ràng.
Tuy nhiên, còn một số vướng mắc về thể chế, quy trình, công nghệ để thực hiện thông suốt.
Từ trung ương xuống cơ sở thì người dân và doanh nghiệp mới được thụ hưởng.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định với hệ thống 4 cấp.
Đặc biệt là lực lượng công an chính quy ở các xã sẽ giúp cho các bộ ngành xuống tận cơ sở.
Hoàn thành dữ liệu chuyên ngành của từng đơn vị trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đang được Bộ Công an nuôi sống trên toàn quốc.
Để nghị định về định danh và xác thực điện tử ra đời, đi vào cuộc sống một cách hiệu quả.
Thực sự tạo điều kiện thuận lợi cho tổ chức cá nhân khi thực hiện các thủ tục hành chính, dịch vụ công.
Và các giao dịch khác, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn các đại biểu của các bộ ngành.
Tiếp tục thảo luận tại đơn vị, lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Bởi nếu chỉ tập trung vào cơ quan thường trực Văn phòng Chính phủ và Bộ Công an sẽ không đầy đủ.
Thành viên ban soạn thảo, tổ biên tập tiếp tục tiếp thu, hoàn thiện hồ sơ dự thảo nghị định.
Trước khi trình chính phủ trong tháng 4 này.
Chiều nay làm việc với Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương đơn vị đã nỗ lực khắc phục khó khăn.
Thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về công tác tạm giữ tạm giam, thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Hỗ trợ tư pháp, quản lý kho vật chứng và tái hòa nhập cộng đồng.
Từ đầu năm đến nay, đơn vị đã hoàn thành nhiều nhiệm vụ công tác.
Trong đó trọng tâm là hoàn thành chuyên đề đổi mới công tác tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đề xuất ban hành và triển khai hiệu quả nhiều chủ trương, giải pháp, kế hoạch, xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật.
Tạo hành lang pháp lý, bảo đảm toàn diện các mặt công tác về tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Nhấn mạnh công tác bảo đảm an ninh trại tạm giam rất quan trọng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu đơn vị cần sớm có nghiên cứu tổng thể về vấn đề an ninh.
Tình hình các trại tạm giam, nhà tạm giữ, kho vật chứng, tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ.
Và chuyển đổi số trong lĩnh vực quản lý, thi hành tạm giữ, tạm giam, thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Theo dõi quản lý chặt chẽ nhóm đối tượng hoãn thi hành án.
Tuyệt đối không để các đối tượng gây án trong thời gian hoãn thi hành án.
Đồng thời nghiên cứu nhân rộng các mô hình tái hòa nhập cộng đồng thật sự thực chất, hiệu quả.
Bên cạnh đó, tập trung nghiên cứu đưa ra các chuyên đề công tác trọng tâm.
Tăng cường phối hợp với các bộ ngành có liên quan trong việc xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Và văn bản hướng dẫn nghiệp vụ liên quan công tác quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Không làm cũng có ăn, không học cũng biết chữ.
Những luận điệu phi lý nhảm nhí do tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình đưa ra để tuyên truyền, lừa phỉnh.
Từ lâu đã bị bà con đồng bào dân tộc Mông.
Trên địa bàn xã Phúc Sơn, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang hiểu rõ bản chất, không còn nghe theo và tin theo.
Giờ đây bà con tập trung làm ăn phát triển kinh tế, con cháu được đến trường học đầy đủ, cuộc sống ngày càng ổn định, bền vững.
Và kết quả này có được chính là do chính quyền địa phương, đặc biệt là lực lượng công an cơ sở.
Thường xuyên đến từng nhà tuyên truyền vận động xây dựng các mô hình an ninh tự quản.
Để bà con nâng cao nhận thức trước mọi âm mưu chia rẽ, chống phá Đảng, nhà nước của các thế lực thù địch.
Như thường lệ, hôm nay ông Đào Văn Tu, trú tại thôn Phiêng Tạ, xã Phúc Sơn, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang lại dắt trâu ra đồng.
Đối với gia đình ông, con trâu là cả một tài sản lớn đáng tự hào mà cách đây vài năm, đến nằm mơ ông cũng không nghĩ có ngày gia đình mình được sở hữu.
Năm 1997, ông Tu cùng với gia đình di cư từ huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng sang định cư tại Tuyên Quang.
Lúc đó vì còn thiếu hiểu biết, gia đình ông đã bị tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình rụ rỗ lôi kéo.
Cuộc sống khi ấy vô cùng khó khăn, trẻ con không được đến trường.
Sau khi định cư tại thôn Phiêng Tạ, xã Phúc Sơn, huyện Lâm Bình, gia đình ông cùng với bà con người Mông trên địa bàn.
Được nhà nước chia đất dựng nhà, có đất canh tác.
Và cũng tại đây.
Gia đình ông và các hộ người Mông đã được chính quyền địa phương và lực lượng công an thường xuyên đến tuyên truyền, vận động.
Giải thích cho về bản chất sai trái, gây mất đoàn kết giữa các dân tộc, luận điệu xuyên tạc vô lý của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Từ nghe, hiểu đến tin cán bộ công an, gia đình ông Tu và bà con người Mông trong thôn đã tập trung làm ăn, ổn định cuộc sống.
Người ta cứ ồm làm cái này cái nọ, nhưng mà tôi bây giờ tôi nắm rõ là cái này là.
Không có thật thì tôi mới bỏ qua cái đấy, tôi không theo cái gì nữa. Bây giờ là tôi chủ trương và theo cái đường lối của Đảng và Nhà nước.
Trước đây, xã Phúc Sơn, huyện Lâm Bình có 8 hộ, 30 khẩu, đa số là đồng bào dân tộc Mông.
Trú tại hai thôn Phiêng Tạ và Nong Cuồng, bị ảnh hưởng của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Tuy nhiên, từ cuối tháng 6 năm 2019 cho đến nay, toàn bộ số hộ dân này đã tự nguyện ký cam kết.
Từ bỏ, không nghe, không theo tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Để có sự chuyển biến căn bản tích cực trong nhận thức của người dân.
Lực lượng công an tại cơ sở đóng vai trò nòng cốt trong công tác tham mưu cho cấp ủy, chính quyền xã.
Xây dựng, duy trì có hiệu quả các mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Tích cực tuyên truyền vận động người dân trong xã hiểu và chấp hành tốt mọi chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, không nghe theo luận điệu tuyên truyền của kẻ xấu.
Không theo tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Phát huy truyền thống văn hóa của dân tộc Mông, không có hoạt động tôn giáo trái pháp luật. Chúng tôi cũng thường xuyên tuyên truyền chủ trương chính sách pháp luật của nhà nước. Đấy, thì bà con đồng bào dân tộc Mông thôn Phiêng Tạ cũng rất là chấp hành tốt trong quá trình tuyên truyền.
Và đến giờ thì các hộ cơ bản là chấp hành các quy định của nhà nước.
Đặc biệt là không theo tổ chức Kim Văn Mình nữa.
Thường xuyên bám bản, bám dân, cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng dân tộc với bà con.
Lực lượng công an xã Phúc Sơn đã dần được bà con dân bản quý mến và tin yêu.
Mưa dầm thấm lâu, qua những câu chuyện thân tình bên bếp lửa hồng.
Những buổi lao động sản xuất cùng với bà con.
Lời tuyên truyền vận động của các anh.
Đã được bà con lắng nghe dần, nhận rõ bản chất sai trái của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Bà con hiểu rằng cần chăm chỉ lao động sản xuất thì đời sống mới ấm no.
Trẻ con phải được đến trường học cái chữ thì đầu óc mới sáng láng tiến bộ.
Mới biết được những điều hay, lẽ phải.
Cùng bảo nhau không còn tin, ngay theo luận điệu sai trái, lừa bịp của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Một tụ điểm phức tạp về ma túy vừa bị phòng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp với công an thành phố và lực lượng cảnh sát cơ động.
Triệt xóa, bắt giữ một đối tượng cùng hơn 463 gram ma túy các loại.
Vào hồi 20 h 20 phút ngày 17 tháng 3.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Ngô Thị Bình sinh năm 1955.
Trú tại tổ 4 phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình.
Đang có hành vi bán trái phép chất ma túy.
thu giữ hơn 320 gram ma túy các loại.
Một điện thoại di động, một cân điện tử và 30 triệu đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Bình.
Tại số nhà 25/17 tổ 16 phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Tổ công tác tiếp tục thu giữ hơn 140 gam ma túy các loại.
Cùng một cân điện tử và 200 triệu đồng.
Đây là tụ điểm bong ke ma túy phức tạp.
Đối tượng bán ma túy qua khe cửa được khóa chắc chắn.
Và trong nhà lắp đặt camera giám sát.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng sẽ nhanh chóng tiêu hủy tăng vật.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn.
Tp hcm đã lập hồ sơ bàn giao vụ án mạng.
Xảy ra trên địa bàn cho công an tp hcm.
Điều tra theo thẩm quyền.
Khoảng 0 giờ 30 phút cùng ngày.
Người dân sinh sống ven đường Trần Văn Mười.
Ấp 3 xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Nghe thấy tiếng la thất thanh ngoài đường nên chạy ra xem.
Thì thấy hai nhóm thanh niên hơn 10 người.
Cầm các loại hung khí rượt đuổi chém nhau.
Hiện trường có hai người bị thương.
Sau khi các đối tượng bỏ đi.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng một người đã tử vong.
Nhận tin báo, công an xã Xuân Thới Thượng.
Có mặt phối hợp công an huyện Hóc Môn.
Và các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai làm rõ vụ việc.
Lực lượng chức năng cũng thu giữ một số tăng vật.
Có liên quan để điều tra.
Thông tin ban đầu, nguyên nhân vụ việc xuất phát.
Từ mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Rồi hai nhóm thanh niên đã hẹn nhau.
Tại địa điểm trên để giải quyết dẫn đến án mạng.
Công an đã xác định được các thành viên.
Thuộc cả hai nhóm và hiện đang lấy lời khai làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức.
Tỉnh Long An cũng đã bắt giữ thành công.
Hai đối tượng đã dùng bình xịt hơi cay.
Tấn công nạn nhân để cướp điện thoại di động.
Chỉ sau một ngày nhận được tin báo.
Của ba thanh niên bị hai đối tượng.
Dùng bình xịt hơi cay tấn công.
Để cướp đi hai chiếc điện thoại di động.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Bến Lức.
Đã bắt được hai đối tượng thực hiện hành vi.
Cướp tài sản trên là Nguyễn Đức Thắng.
Và Trần Hoàng Phúc cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Khi nhìn thấy ba thanh niên đang ngồi nói chuyện.
Thắng đã dùng bình xịt hơi cay.
Xịt vào nhóm thanh niên này.
và lấy hai điện thoại di động Samsung.
Rồi nhanh chóng tẩu thoát về thành phố Hồ Chí Minh.
Đem bán được hơn 3 triệu đồng.
Và chia nhau tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức.
Ra khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can hai đối tượng.
Thắng và Phúc về hành vi cướp tài sản.
Với hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bốn đối tượng là Huỳnh Hữu Hoàng Anh.
Chú tại thành phố Cần Thơ, Huỳnh Trung Cương.
Nguyễn Hữu Tuấn và Đặng Văn Giang.
Cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy.
Tỉnh Hậu Giang tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vào ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Phát hiện có rất đông thanh niên.
Điều khiển xe phân khối lớn.
Nẹp bô, dàn hàng ngang, chặn đường.
Rồi phóng xe với tốc độ cao.
Trên quốc lộ 61C. Lực lượng chức năng.
Đã tổ chức vây bắt được 36 thanh niên.
Chủ yếu từ 15 đến 20 tuổi.
Trong đó có Huỳnh Hữu Hoàng Anh.
Huỳnh Trung Cương, Nguyễn Hữu Tuấn.
Và Đặng Văn Giang cùng với ba mươi.
Xe mô tô hầu hết đã được độ lại.
Qua đấu tranh các đối tượng thừa nhận.
Có trực tiếp đua xe, mục đích.
Là để xem xe nào mạnh hơn.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Vị Thủy đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý các đối tượng còn lại.
Chúng tôi sẽ được cập nhật thông tin cuối ngày.
Theo bản tin phòng chống dịch COVID-19.
Ngày hôm nay 18 tháng 3.
Của Bộ Y tế cho biết.
Có 163.
Mắc mới, đã giảm hơn 10.000 ca.
So với ngày hôm qua.
Và cũng trong ngày hôm nay có

Và nhiều hơn số ca mắc mới.
Liên quan về việc sử dụng hỗn hợp.
Kháng thể đơn dòng.
Theo Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Evusheld là thuốc, không phải là vaccine.
Và Evusheld không chỉ.
Định là dùng cho thay thế.
Vaccine covid mười chín đối với những trường hợp.
Có thể tiêm được vaccine.
Và trong ngày hôm nay thì Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Cũng yêu cầu các trường.
Chủ động xây dựng phương án tổ chức dạy học.
Trực tiếp cho các khối từ lớp 7.
Đến lớp 12 trong điều kiện bình thường mới.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sau hơn 2 năm gián đoạn.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Thì ngày 27 tháng 3 tới đây, Đà Nẵng.
Sẽ đón những đoàn khách quốc tế đầu tiên.
Và thành phố đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Đảm bảo việc tổ chức trở lại hoạt động.
Đón khách quốc tế an toàn và hiệu quả.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày 27 tháng 3, Đà Nẵng sẽ chào đón.
Đoàn khách quốc tế khởi hành.
Từ Singapore và Thái Lan.
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Đánh dấu mốc cho chặng đường phục hồi.
Của du lịch thành phố.
Cùng với lễ chào đón tại sân bay.
Nhiều hoạt động chào mừng cũng sẽ được tổ chức.
Chúng tôi sắp tới chúng tôi cũng tổ chức rất là hoành tráng.
Lễ chào đón đường bay quốc tế mở lại.
Vào ngày 27 tháng 3.
Cùng lúc đó thì chúng tôi cũng kết hợp.
Nhiều cái hoạt động trong cái.
Sự kiện đó bao gồm.
Ngày hội khinh khí cầu.
Và đặc biệt là trong ngày 27 tháng 3.
Thì chúng tôi sẽ chào đón.
Chuyến bay Singapore.
Và chuyến bay từ Thái Lan.
Cùng với những cái đoàn khách.
Farm trip đến khảo sát.
Du lịch Đà Nẵng sau một thời gian dài ngủ đông.
Ngay sau khi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chính thức ban hành phương án về mở cửa lại.
Hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Từ ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Đà Nẵng cũng đã ngay lập tức triển khai.
Đến các doanh nghiệp du lịch.
Những quy định về công tác phối hợp.
Trong đón khách quốc tế.
Đảm bảo an toàn, linh hoạt, hiệu quả.
Nhất là việc xử lý khi có trường hợp.
du khách nhiễm covid mười chín
Chúng tôi cũng đã triển khai.
Đến toàn bộ cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Sẽ tiếp nhận và điều trị.
Người nhiễm Covid 19.
Là khách đang lưu trú.
Thể nhẹ tại cơ sở lưu trú.
Để chúng tôi chủ động.
Trong công tác phòng chống dịch.
Như là chúng tôi sẽ làm cho khách.
Cảm thấy thoải mái, yên tâm.
Còn khi trường hợp khách chuyển nặng.
Thì cơ sở y tế địa phương.
Sẽ cùng với các cơ sở lưu trú.
Sẽ phối hợp và tư vấn và khám cho khách.
Để chuyển khách đến cơ sở y tế.
Các cơ sở lưu trú.
Cũng như các khu điểm du lịch.
Trên địa bàn thành phố.
Đã sẵn sàng công tác chuẩn bị.
Về nhân lực, cơ sở vật chất.
Cũng như nâng cấp làm mới các hạng mục.
Để chào đón khách quốc tế.
Quay trở lại.
Cũng như để tạo sự bứt phá.
Trong giai đoạn phục hồi.
Thật sự ra là mình rất là có niềm tin.
Niềm tin là du lịch của Đà Nẵng.
Sẽ khởi sắc nhiều hơn.
Đến nay đã có 9 hãng hàng không.
Mở lại 10 đường bay quốc tế.
Trực tiếp tới Đà Nẵng.
Cùng với chủ trương mở cửa đón khách quốc tế.
từ ngày mười năm tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Sẽ tạo điều kiện hết sức thuận lợi.
Để kết nối Đà Nẵng với thế giới.
Góp phần khôi phục du lịch.
Kinh tế xã hội sau 2 năm.
Bị tác động bởi tình hình dịch bệnh.
Trưa nay tàu cứu hộ.
Sat 2701 của trung tâm.
Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã đưa một người đàn ông quốc tịch Philippines.
Đang trong tình trạng nguy kịch.
Vào đất liền an toàn để chuyển tới bệnh viện điều trị.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, Trung tâm phối hợp tìm kiếm.
Cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin.
tuổi, quốc tịch Philippines.
Là thợ điện.
Trên tàu Panagia Force.
Quốc tịch Marshall Islands.
Chở nông sản hành trình từ Singapore.
Đến cảng Cái Lân.
Đang ở vùng biển Khánh Hòa, cách Nha Trang.
một trăm hai mươi bốn hải lý đang trong tình trạng
Sức khỏe nguy kịch, có thể nguy hiểm.
Đến tính mạng nên đã lập tức.
Điều động tàu shat 2701.
Cùng tổ cấp cứu y tế đang thường trực.
Ở Nha Trang khẩn trương lên đường.
Ứng cứu. Và khi tiếp cận nạn nhân.
Tổ y tế đã nhanh chóng thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Sơ cấp cứu ban đầu và thực hiện.
Công tác tiếp nhận.
Đến khoảng hơn 12 h 30 phút cùng ngày.
Tàu cứu nạn sot 2701.
Đã đưa được nạn nhân về bờ an toàn.
Và đưa đi bệnh viện để cấp cứu.